Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các hình thế gây mưa trên mực khí quyển tầng cao đã di chuyển hoàn toàn sang phía đông.
Nên thời tiết tại miền Bắc đã giảm mưa nhanh.
Trong 3 ngày tới, tại khu vực phía Đông Bắc Bộ không mưa, trời chỉ nhiều mây.
Tuy mưa giảm nhưng nhiệt độ ngày và đêm được dự báo là sẽ tiếp tục ở ngưỡng rét hại.
Do nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 12 mười năm độ.
Sau đó sẽ tăng lên mức 14 mười bảy độ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ, một số nơi như Lai Châu hay Điện Biên.
Trong sáng ngày mai vẫn sẽ có mưa, mưa rào rải rác.
Cục bộ có lượng mưa khá nên bà con nơi đây cần chú ý.
Sau đó nhìn chung trong thời đoạn 3 ngày tới, thời tiết hầu như là không mưa.
Nền nhiệt có xu hướng nhích nhẹ từng ngày.
Cụ thể, ngày mai và ngày kia, nhiệt độ khả năng cao vẫn ở ngưỡng rét hại.
Cao nhất ở mức là 13 mười sáu độ, có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng nhẹ trong ngày 24.
Tại khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của gió đông bắc, phía bắc của khu vực này thì mưa giảm nhanh.
Còn tại phía Nam thì tiếp tục có mưa, mưa rào.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa với lượng khá trong ngày hôm nay.
Ba ngày tới thì lượng mưa cũng sẽ giảm đáng kể.
Trong ngày đôi lúc có mưa, mưa rào, nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ trong 3 ngày tới.
Cao nhất hầu như là không vượt quá mức là 20 độ.
Còn tại khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Mưa, mưa rào rải rác cũng xuất hiện tại khu vực các tỉnh.
Từ Đà Nẵng cho đến Quảng Ngãi.
Còn các tỉnh còn lại thì phổ biến có mưa vài nơi.
Với nhiệt độ cao nhất là 26 hai mươi chín độ.
Có nơi cao hơn tại phần phía nam của khu vực này.
Thời tiết tại Tây Nguyên tiếp tục ổn định trong 3 ngày tới.
Phổ biến là ít mưa, ngày có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ tại Tây Nguyên.
Khoảng 1 cho đến 2 ngày đầu thì nhiệt độ về đêm và sáng sẽ có xu hướng giảm nhẹ.
Nam Bộ cũng phổ biến là ít mưa trong 3 ngày tới.
Lưu ý một số nơi thuộc ven biển của miền Tây Nam Bộ.
Thì cục bộ sẽ xảy ra mưa rào và rông về lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.